Ngày 9 tháng 12 tại huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội đã phối hợp với Sở Y tế tỉnh Lào Cai.
đánh giá quá trình thực hiện đề án bệnh viện vệ tinh giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Và qua đó cho thấy là đề án bệnh viện vệ tinh đã góp phần nâng cao năng lực khám chữa bệnh tại cơ sở cho người dân.
Và đặc biệt là tại các địa bàn vùng cao với nhiều những điều kiện rất khó khăn.
Từ năm 2016 đến nay, Bệnh viện Đa khoa huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai đã được đầu tư mua một số thiết bị hiện đại.
Phục vụ công tác khám chữa bệnh và chuyển giao gói dịch vụ kỹ thuật từ Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Như máy siêu âm, hệ thống phẫu thuật nội soi ổ bụng, hệ thống nội soi hệ tiêu hóa.
Lượt cán bộ y tế cũng đã được đào tạo tại Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Góp phần nâng cao năng lực chuyên môn, đáp ứng nhu cầu ngày càng cao của nhân dân.
Thực hiện đề án bệnh viện vệ tinh, Bệnh viện Đa khoa huyện Mường Khương đã tiếp nhận 13 gói dịch vụ kỹ thuật.
Từ Bệnh viện Đại học Y Hà Nội, đồng thời triển khai 154 dịch vụ kỹ thuật mới.
Trong đó có 24 dịch vụ kỹ thuật vượt tuyến.
Đề án bệnh viện vệ tinh đã tạo điều kiện cho bệnh nhân được tiếp cận với các dịch vụ y tế chất lượng cao.
Ngay tại cơ sở, giảm tỷ lệ chuyển tuyến và chi phí cho người bệnh.